Xin kính chào quý vị và các bạn.
Dưới tác động của rãnh mây rông và vùng xoáy thấp.
Trong khoảng thời gian từ đêm nay đến hết ngày mai.
Ở khu vực Bắc Bộ sẽ có mưa rào và rông trên diện rộng.
Riêng khu vực phía Đông Bắc Bộ và tỉnh Hòa Bình.
Có khả năng sẽ xuất hiện mưa to đến rất to.
Với lượng mưa có thể đạt ở mức là từ 40 đến 80 mm.
Có nơi là trên 100 mm.
Trong mưa rông có khả năng xảy ra lốc sét và gió giật mạnh.
Nguy cơ xảy ra lũ quét, xa lở đất tại các tỉnh vùng núi.
Và ngập úng tại các khu vực trũng thấp.
Mưa nhiều cũng giúp cho nền nhiệt tại Bắc Bộ.
Vẫn duy trì ở ngưỡng khá mát mẻ.
Ngày đêm ở mức là từ 22 đến 32 độ, có nơi còn cao hơn.
Dạnh áp thấp và vùng xoáy thấp cũng tác động.
Và gây mưa rông nhiều nơi cho khu vực.
Từ Thanh Hóa đến Thừa Thiên Huế trở ra phía Bắc.
Với mức nhiệt tại đây là 24 ba mươi hai độ, có nơi còn cao hơn.
Trong khi đó khu vực từ Hà Tĩnh trở ra Thanh Hóa.
Có khả năng xảy ra mưa to, có nơi mưa rất to.
Còn với các tỉnh từ Đà Nẵng trở vào đến Ninh Thuận, Bình Thuận.
Thì cũng có mưa rào và rông rải rác.
Nhưng tập trung về lúc chiều tối, cục bộ cũng có mưa to.
Cùng nền nhiệt độ ở ngưỡng là 24 ba mươi năm độ.
Xa ở phía Nam, trong hôm nay và ngày mai.
Gió Tây Nam vẫn hoạt động mạnh.
Vì thế tại cả hai khu vực Tây Nguyên và Nam Bộ.
Vẫn có mưa rông nhiều nơi, có nơi xảy ra mưa vừa mưa to.
Trong mưa rông cần đề phòng với tố lốc và gió giật mạnh.
Về nhiệt độ tại Tây Nguyên ở mức là 20 ba mươi độ.
Còn tại Nam Bộ là từ 24 đến 33 độ, có nơi còn cao hơn.
Đến với Biển Đông, tại khu vực quần đảo Hoàng Sa và Trường Sa.
Có mưa rào và rông rải rác.
Trong mưa rông có khả năng xảy ra lốc xoáy và gió mạnh.
Cấp 7, cấp 8, tầm nhìn xa giảm xuống từ 4 đến 10 km.
Tại khu vực quần đảo Hoàng Sa, thịnh hành gió Nam đến Đông Nam cấp 4, cấp 5.
Còn tại khu vực quần đảo Trường Sa, gió Tây Nam cấp 4.
Nhiệt độ tại cả hai quần đảo này sẽ không vượt quá mức là 31 độ.
Khu vực Hà Nội và các vùng lân cận nhiều mây. Có.
Có mưa rào và rông, cục bộ có nơi xảy ra mưa to đến rất to.
Gió đông đến đông bắc cấp 2, cấp 3.
Trong mưa rông có khả năng xảy ra lốc sét và gió giật mạnh.
Nhiệt độ từ 24 đến 32 độ.